Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ. Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Phước Lộc sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại số 10 trên 239.
Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.